Trên các tuyến đường trung tâm thành phố Huế và các giao lộ, hàng vạn cổ động viên cùng cờ hoa rực rỡ đã đổ ra đường diễu hành mừng kỳ tích chiến thắng đội tuyển Việt Nam.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ tuần tra, chốt chặn các tuyến đường, giao lộ mà cổ động viên diễu hành qua.
Công an các đơn vị tập trung điều hòa, hướng dẫn giao thông, tuyên truyền mọi người cổ vũ có văn hóa, góp phần hạn chế ùn tắc và tai nạn giao thông.
Công an các đơn vị bố trí lực lượng để sẵn sàng xử lý nghiêm những trường hợp lợi dụng cổ vũ bóng đá để đua xe, lạng lách đánh võng, gây rối trật tự công cộng, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông, làm mất an ninh trật tự trên địa bàn.